Đêm qua và rạng sáng nay theo giờ Việt Nam, nhiều hoạt động ăn mừng ngày lễ Giáng sinh đã được tổ chức khắp nơi trên thế giới.
Nhiều nhà lãnh đạo cũng đã phát đi những thông điệp tích cực nhân một trong những ngày lễ lớn nhất trong năm.
Đêm 24 tháng 12, tại thánh đường Saint Peter ở tòa thánh Vatican, Giáo hoàng Francis đã gửi thông điệp đến tất cả tín đồ Công giáo nhân dịp Giáng sinh.
Với lời kêu gọi chấm dứt chiến tranh, xung đột, Giáo hoàng cũng cho rằng sự tham lam và khao khát quyền lực đang mang đến sự đau khổ và đói nghèo.
Buổi lễ có sự tham gia của khoảng 7.000 người, lần đầu tiên kể từ khi đại dịch COVID-19 bùng phát.
Trong khi đó, từ Kiev, Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky đã gửi thông điệp kêu gọi toàn thể người dân nước này đồng lòng vượt khó trong thời gian chiến sự.
Ông khẳng định Ukraine sẽ tạo nên phép màu cho riêng mình bằng cách không khuất phục trước các cuộc tấn công của Nga.
Còn tại Anh.
Vua Charles đệ Tam đã chọn nhà nguyện St. George ở lâu đài Windsor, nơi tổ chức tang lễ cho nữ hoàng Anh Elizabeth đệ nhị, là địa điểm gửi thông điệp Giáng sinh đầu tiên.
Nhà vua bày tỏ lòng kính trọng, tưởng nhớ tới mẹ mình, đồng thời ca ngợi lòng nhân đạo của mọi người ở khắp các quốc gia, cũng như khối thịnh vượng chung, khi sẵn lòng giúp đỡ những người đang phải đối mặt với xung đột, nạn đói hoặc thiên tai trên thế giới.